Tuyên Quang là một trong ba tỉnh có độ che phủ của rừng lớn nhất trong cả nước.
Với tỷ lệ che phủ của rừng đạt trên 64.
Để phát huy lợi thế về rừng, công tác bảo vệ và phát triển rừng được các cấp.
Các ngành của địa phương tỉnh Tuyên Quang quan tâm thực hiện quyết liệt.
Diện tích rừng tự nhiên được bảo vệ nghiêm ngặt, giảm dần nạn phá rừng, mất rừng.
Năm 2018, gia đình anh Trần Văn Xuân, thôn Xít Sa, xã Minh Khương, huyện Hàm Yên, tỉnh Tuyên Quang.
Nhận quản lý bảo vệ hơn 23 hectare rừng tự nhiên với mức thù lao trên 10 triệu đồng mỗi năm.
Số tiền từ nhận khoán bảo vệ rừng là nguồn thu nhập ổn định để anh trang trải cuộc sống, lo cho các con đi học.
Chúng tôi phải có trách nhiệm tuần tra và phát hiện những cái khu nào mà có xảy ra những cái lấn chiếm.
Hoặc là có thể là xâm hại đến cái lâm sản thì chúng tôi cũng có cái trách nhiệm báo cáo kịp thời với lại Ủy ban nhân dân xã và.
Cán bộ kiểm lâm trên địa bàn xã cũng xử lý kịp thời và tuyên truyền cho bà con.
Huyện Hàm Yên, tỉnh Tuyên Quang có diện tích rừng tương đối lớn với trên 90.000 hectare.
Hạt Kiểm lâm huyện Hàm Yên đã phối hợp với Ủy ban nhân dân các xã, thị trấn tăng cường công tác tuần tra, kiểm tra rừng.
Kịp thời phát hiện và ngăn chặn những trường hợp vi phạm, đồng thời tổ chức diễn tập phòng cháy chữa cháy rừng cấp xã.
Cũng như xây dựng phương án phòng chống cháy rừng.
Nhất là tăng cường công tác tuyên truyền, hai là phối hợp với giữa hạt kiểm lâm và ủy ban các xã thị trấn tăng cường công tác tuần tra kiểm tra rừng.
Phát hiện và ngăn chặn kịp thời các hành vi vi phạm, Ủy ban nhân dân các xã phối hợp chặt chẽ với lực lượng kiểm lâm.
Trong mặt khác là nhân dân trên địa bàn huyện cũng nhận thức cao về công tác quản lý bảo vệ rừng. Lực.
Lượng kiểm lâm tỉnh Tuyên Quang cũng đã áp dụng hệ thống cảnh báo sớm cháy rừng.
Tới điện thoại thông minh của các lãnh đạo tri cục kiểm lâm và lãnh đạo các hạt, các trạm kiểm lâm.
Đồng thời thực hiện hệ thống bảng biển cảnh báo cấp cháy rừng tại các khu trọng điểm về cháy rừng.
Từ năm 2018 đến nay, trên địa bàn tỉnh Tuyên Quang không xảy ra các vụ cháy rừng.